Mà được người ta nhắc đến như một nguồn sức mạnh lớn có thể thay đổi được nhiều thứ.
Công nghệ blockchain được hiểu một cách đơn giản là công nghệ chuỗi khối.
Tức là tất cả các dữ liệu được lưu thành khối và những khối này sẽ được liên kết với nhau thành những chuỗi dữ liệu.
Đơn giản là thế, nhưng tại sao blockchain lại được xem như là một công nghệ trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư?
Xin mời các bạn cùng chúng tôi cùng tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Chúng ta nói cách vắn tắt thì công nghệ blockchain là cái công nghệ quản lý các dữ liệu một cách phân tán.
Trong đó là các dữ liệu một cách kết nối theo các block, các cái chuỗi và có thể quản trị một cách hoàn toàn độc lập.
Do vậy thì nó có thể lưu trữ dữ liệu, thứ nhất là phân tán, thứ hai là đảm bảo cái việc là tính bảo mật hoàn toàn của dữ liệu.
Bởi vì nó không phụ thuộc vào một nơi cơ sở dữ liệu tập trung.
So với các cái công nghệ như là internet trước đây trong cái thập niên.
90 của mình biết á, thì blockchain chẳng qua là nó là một cái nền tảng kết hợp các công nghệ với nhau chạy trên nền internet mà thôi.
Chứ thực ra nó cũng không phải là một cái phát minh quá quá to lớn.
Giá trị chính của nó là nó giúp tạo ra một cái sân chơi rất là công khai, minh bạch và dữ liệu được chia sẻ đồng đều với nhau.
Và có một cái sự đồng thuận nhất định của cộng đồng thì dữ liệu mới được chính thức công nhận.
Các đặc điểm chính của blockchain đó là không thể làm giả, không thể phá hủy các chuỗi blockchain.
Blockchain là bất biến. Một khi những giao dịch hoặc dữ liệu đã được ghi bởi người nắm giữ mã khóa bí mật.
Mã khóa mà chỉ riêng người khởi tạo blockchain mới có, thì dữ liệu đó không thể sửa chữa và nó sẽ lưu lại mãi mãi.
Blockchain hoàn toàn bảo mật dữ liệu. Các thông tin, dữ liệu về các chuỗi blockchain được phân tán và an toàn tuyệt đối.
Chỉ có người nắm giữ mã khóa bí mật mới có quyền truy xuất dữ liệu đó.
Sử dụng blockchain sẽ tạo ra được tính minh bạch cho tất cả mọi người, vì ai cũng có thể theo dõi được đường đi của blockchain.
Từ địa chỉ này tới địa chỉ khác và có thể thống kê toàn bộ lịch sử trên địa chỉ đó.
Và đặc biệt, blockchain như một chiếc hợp đồng thông minh.
Blockchain không cần bên thứ ba, nhưng nó cũng bảo đảm rằng tất cả các bên tham gia đều biết được chi tiết hợp đồng.
Và các điều khoản sẽ được tự động thực hiện một khi các điều kiện được bảo đảm.
Blockchain được thiết kế để chống lại sự thay đổi.

Thông tin trong blockchain không thể bị thay đổi và chỉ được bổ sung thêm khi có sự đồng thuận của tất cả các nút trong hệ thống.
Ngay cả khi nếu một phần của hệ thống blockchain bị tấn công hay sụp đổ, những máy tính và nút khác sẽ tiếp tục hoạt động để bảo vệ thông tin.
Những ưu điểm vượt trội đó hoàn toàn phù hợp để ứng dụng vào ngành tài chính kế toán, vốn luôn đòi hỏi sự minh bạch.
Hóa đơn điện tử là tập hợp các thông điệp dữ liệu điện tử về bán hàng hóa, cung ứng dịch vụ, được khởi tạo, lập, gửi, nhận, lưu trữ và quản lý bằng phương tiện điện tử.
Theo chủ trương của Thủ tướng Chính phủ, năm 2018 sẽ triển khai sử dụng hóa đơn điện tử rộng rãi trên cả nước.
Đây được đánh giá là bước đột phá cải cách thủ tục hành chính trong việc đăng ký và sử dụng hóa đơn của doanh nghiệp.
Hóa đơn điện tử đang dần dần được các doanh nghiệp sử dụng rộng rãi, thay thế cho hóa đơn giấy truyền thống.
Khi mà Bộ Tài chính ban hành cái thông tư số 32 năm 2010, theo đó thì khuyến khích các doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử.
Bởi vì hóa đơn điện tử nó mang lại rất nhiều tiện lợi cho doanh nghiệp, tiết kiệm chi phí xã hội, có thể thể hiện trên các mặt sau.
Trước hết là chúng ta thấy cái độ an toàn của nó, người mua người bán, người mua thật, người bán thật.
Thì hóa đơn điện tử nó cho phép là.
Liên thông giữa người bán và người mua.
Như vậy là doanh nghiệp không phải lo lắng cái chuyện mình mua phải hóa đơn thì ngày mai doanh nghiệp đã bỏ trốn.
Đấy là cái lợi ích đầu tiên ai cũng nhìn thấy.
Cái lợi ích thứ hai nó gắn với phần mềm bán hàng, cho nên là một việc thôi nó giải quyết được hai ba khâu.
Cái thứ ba là chúng ta có thấy là trong cái tổ chức quản trị doanh nghiệp cũng như việc lưu trữ thì doanh nghiệp tiết kiệm được cái chi phí về in ấn này.
Chi phí về bảo quản này, chi phí về lưu trữ này và chi phí về vận chuyển này.
Và chính vì thế.
Hóa đơn điện tử, sử dụng hóa đơn điện tử nó trở thành xu thế tất yếu.
Đấy là việc mà nhà nước đặt ra và hơn ai hết doanh nghiệp phải thấy được cái thông tin này.
Để mà chúng ta có cái thái độ đối với cái việc triển khai hóa đơn điện tử.
Ngoài những lợi ích đem lại cho công tác quản lý.
Hóa đơn điện tử cũng mang lại nhiều lợi ích như hiệu quả đối với hoạt động của doanh nghiệp.
Là cơ sở giúp cho việc kê khai thuế, nộp thuế đúng quy định.
Bắt kịp với xu thế đó, một số công ty công nghệ cũng đã sáng tạo.
Cung cấp những ứng dụng phần mềm về hóa đơn điện tử.
Góp phần đẩy nhanh quá trình số hóa phương thức thực hiện các nghiệp vụ về thuế.
Misa là doanh nghiệp luôn tiên phong ứng dụng tất cả các công nghệ mới nhất vào trong các sản phẩm.
Và hiện nay chúng tôi đã ứng dụng công nghệ blockchain vào trong hóa đơn điện tử.
Và dịch vụ kết nối ngân hàng điện tử.
Hiện nay thì giải pháp hóa đơn điện tử này đang được kết nối trực tiếp với phần mềm kế toán.
Và các doanh nghiệp sẽ.
Sử dụng cái hệ thống này để tự động hóa toàn bộ cái khâu phát hành hóa đơn.
Rất là đơn giản và thuận tiện.
Sẽ có hai loại hóa đơn điện tử.
Đó là hóa đơn điện tử doanh nghiệp và hóa đơn điện tử cơ quan thuế.
Hóa đơn điện tử doanh nghiệp là gì?
Là các doanh nghiệp giao dịch với nhau thông qua một cái tổ chức cung cấp trung gian về hóa đơn điện tử.
Thí dụ như Visa, Misa, thí dụ như Viettel, thí dụ như VNPT.
Và thông qua các giao dịch này thì thông tin từ người bán, người mua.
Được kết nối với nhau, chuyển đến cái bộ phận trung gian này và sẽ chuyển đến cơ quan thuế.
Như vậy là thông tin được bảo đảm thông suốt.
Loại hóa đơn thứ hai là hóa đơn điện tử cơ quan thuế.
Tức là giao dịch của các bên mua bán đều thông qua cơ quan thuế.
Và theo như trường hợp này thì hóa đơn điện tử cơ quan thuế thì rõ ràng là chúng ta thấy là ngành thuế không thể phục vụ.
Liền một lúc mấy trăm nghìn doanh nghiệp được.
Cho nên cái chất lượng dịch vụ thì tôi nghĩ rằng là hóa đơn điện tử doanh nghiệp.
Nó sẽ thuận lợi hơn rất nhiều so với hóa đơn điện tử cơ quan thuế.
Và đây cũng là điều khuyến cáo các doanh nghiệp để các bạn trong lúc này khi nghị định nó chưa ra đời.
Thì chúng ta cố gắng thực hiện theo thông tư 32.
Và sau này như chúng tôi nêu là những doanh nghiệp mà sử dụng hóa đơn điện tử theo thông tư 32.
Sẽ được chuyển sang áp dụng cái chế độ là hóa đơn điện tử doanh nghiệp.
Thuận lợi hơn rất nhiều so với hóa đơn điện tử bắt buộc của cơ quan thuế.
Hóa đơn điện tử Mi Invoice.
Là sản phẩm có áp dụng.
Công nghệ blockchain, bảo đảm tính an toàn, minh bạch và tin cậy của hóa đơn điện tử.
Công nghệ blockchain trên Mi Invoice được hiểu như một cuốn sổ cái.
Ghi nhận toàn bộ trạng thái và cập nhật đầy đủ thông tin về hóa đơn cho các bên tham gia.
Đều có thể kiểm tra và xác thực thông tin.
Tất cả những trạng thái khi doanh nghiệp hay cơ quan thuế xác thực.
Đều được ghi vào sổ cái blockchain để bảo đảm tính công khai minh bạch.
Giải pháp hóa đơn điện tử của Visa, Mi Invoice.
Hiện nay là giải pháp đầu tiên tích hợp thành công công nghệ blockchain.
Giúp cho các doanh nghiệp và cơ quan thuế, người mua hàng, người bán hàng.
Tất cả các giao dịch đấy đều được an toàn, bảo mật và minh bạch.
Từ đó thì giúp cho các cơ quan thuế có thể kiểm soát được tình hình phát hành.
Hóa đơn của các doanh nghiệp và giúp cho các doanh nghiệp tiết kiệm được trên 80% chi phí.
Để phát hành hóa đơn điện tử.
Đối với các doanh nghiệp, tất cả các vấn đề như tiêu tốn rất nhiều tiền bạc.
Thời gian và rủi ro trong việc lưu trữ và quản lý hóa đơn của việc sử dụng hóa đơn giấy.
Sẽ được giải quyết triệt đề khi chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử ứng dụng công nghệ blockchain.
Trước đây thì mình có sử dụng hóa đơn giấy và khi mà sử dụng hóa đơn giấy thì nó sẽ thường xuyên.
Nó xảy ra cái trường hợp đó là viết sai, viết nhầm rất là nhiều.
Và hai nữa là khi sử dụng hóa đơn giấy thì cái chi phí mà để mình gửi đi và cho đến khách hàng.
Thì nó sẽ lên đến là 15.000 đồng trên một hóa đơn.
Vậy nên là khi mà sử dụng cái hóa đơn giấy đấy, nó không chỉ những là một lần mà đôi khi là sai sót rất là nhiều.
Thì lại gửi đến khách hàng, sau đó lại phải gửi lại. Thì cái chi phí nó lại đội lên là gấp đôi.
Khi đến sử dụng đến cái phần mềm của MiInvoice của MISA, cái ưu điểm của nó là sử dụng hóa đơn này.

Hai nữa là cái chi phí gửi sử dụng của hóa đơn này nó chỉ lên đến 200 đồng trên một hóa đơn.
Với những tiện ích nêu trên, việc sử dụng hóa đơn điện tử cũng sẽ góp phần nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người nộp thuế.
Trong việc quản lý và sử dụng hóa đơn chứng từ.
Đồng thời việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý kinh doanh, hạch toán, kế toán.
Sẽ giúp doanh nghiệp nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, chất lượng dịch vụ và tăng khả năng cạnh tranh cho doanh nghiệp. Với những chính sách ưu tiên phát triển công nghệ thông tin như một ngành mũi nhọn.